Theo thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam, tính đến nay bệnh dịch tả lợn châu Phi tiếp tục hoành hành.
Gây hại tại 16 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, UBND tỉnh Quảng Nam đã cấp 34 tỷ đồng và hơn 40.000 lít hóa chất Bencoxit.
Để hỗ trợ người chăn nuôi thực hiện công tác chống dịch.
Trong vòng 4 tháng qua, dịch tả lợn châu Phi đã làm hơn 100.000 con lợn của các hộ chăn nuôi ở Quảng Nam.
Phải tiêu hủy bắt buộc với tổng trọng lượng hơn 6 tấn lợn hơi.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam cho biết, trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trước mắt, tỉnh đã cấp cho huyện Thăng Bình 34 tỷ đồng để kịp thời hỗ trợ cho người chăn nuôi có lợn mắc bệnh.
Và thực hiện công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra, từ nguồn hỗ trợ của Trung ương, đến nay ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam đã phân bổ 40.196 lít hóa chất Bencoxit.
Cho 18 huyện, thị xã, thành phố để thực hiện công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.